Chào quý vị đang theo dõi những tin tức mới nhất trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Thưa quý vị, mới đây, cơ quan công an đang điều tra xử lý việc một nữ sinh lớp 8 bị bố của bạn học đánh nhập viện.
Sau xô xát cá nhân giữa hai học sinh này.
Theo thông tin trong bài viết trên báo Giao thông, ông Đỗ Trường Sơn, trưởng phòng giáo dục và đào tạo.
Huyện Thái Thụy, tỉnh Thái Bình cho biết, cơ quan công an đang điều tra xác minh việc một học sinh lớp 8 bị bố của bạn học đánh bị thương phải nhập viện.
Theo ông Sơn, vụ việc xuất phát từ mâu thuẫn giữa hai em học sinh lớp 8B trường tiểu học và trung học cơ sở Thụy Ninh.
Từ khi các em nói xấu nhau trên mạng xã hội Facebook trong những ngày nghỉ Tết Nguyên đán 2021.
Sau đó em NPA đã dẫn theo bạn của mình đến nhà PTPL nói chuyện phải trái và xảy ra xô xát.
Báo cáo ban đầu của hiệu trưởng nhà trường cho thấy khoảng 14 giờ 30 phút.
Ngày 5 tháng 2 năm 2022, khi ông Phạm Khắc Duẩn, 38 tuổi, ở thôn Hệ, xã Thụy Ninh, là bố của cháu PTPL.
Về nhà biết chuyện con mình bị đánh, đã điều khiển ô tô chở theo con gái đuổi theo nhóm bạn kia.
Ông Duẩn đã chặn đánh cháu NPA ở khu vực chợ Hệ, xã Thụy Ninh.
Gia đình em NPA đã làm đơn gửi công an xã Thụy Ninh cho biết người đàn ông lái xe ô tô.
Lao ra đạp mạnh vào xe đạp điện khiến ba học sinh ngã xuống đường.
Con gái họ bị túm tóc, đạp vào đầu, mặt.
Người một cách dã man.
Toàn bộ sự việc được camera an ninh của nhà dân gần đó ghi lại.
Theo gia đình, sau khi đánh A, người đàn ông đã bỏ mặc, tiếp tục lên xe đi thẳng xuống nhà A.
Chửi bới thậm tệ, hẹn phải lên nhà mình nói chuyện.
Gia đình nữ sinh sau đó đã đưa em lên xin lỗi về phần sai của con mình theo yêu cầu.
Khoảng 23 h 30 phút cùng ngày, nữ sinh nôn ói, lịm đi, được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thái Bình.
Các bác sĩ chẩn đoán A bị chấn thương ảnh hưởng đến sọ não, đa tổn thương.
Theo ông Sơn, ngay khi biết sự việc, Phòng Giáo dục và Đào tạo huyện đã nhanh chóng chỉ đạo ban giám hiệu trường tiểu học và trung học cơ sở Thụy Ninh.
Giáo viên chủ nhiệm cùng cha mẹ học sinh tổ chức thăm hỏi động viên học sinh NPA.
Đồng thời, tổ chức làm việc giữa nhà trường với học sinh và cha mẹ học sinh liên quan.
Làm rõ nguyên nhân mâu thuẫn, thống nhất các biện pháp giáo dục để ngăn chặn sự việc có thể tiếp diễn.
Và phối hợp với cơ quan chức năng điều tra làm rõ hành vi của những người liên quan, xử lý đúng theo quy định pháp luật.
Chiều qua tôi đã lên thăm hỏi động viên cháu NPA cùng gia đình. Được biết trong ngày hôm nay cháu có thể xuất viện.
Phòng Giáo dục và Đào tạo đã chỉ đạo trường tiểu học và trung học cơ sở Thụy Ninh có biện pháp hỗ trợ tốt nhất cho cháu NPA khi cháu quay trở lại trường học.
Ông Sơn thông tin.
Mặc dù chưa biết rõ những hiểu lầm gây đến cãi vã giữa hai nữ sinh, nhưng là phụ huynh học sinh.
Ông Phạm Khắc Duẩn nên là người đứng ra hòa giải khi biết chuyện, thay vì hùa vào với con mình để xảy ra những sự việc đáng tiếc.
Hiện vụ việc đã được chuyển cho cơ quan huyện Thái Thụy để điều tra xử lý theo quy định pháp luật.
Những thông tin mới nhất về vụ việc sẽ liên tục được cập nhật trên kênh YouTube của báo Sức khỏe và Đời sống.
Xin chào và hẹn gặp lại trong những bản tin tiếp theo.